Với thành tích xuất sắc trong sự nghiệp giáo dục đào tạo và góp phần vào sự nghiệp xây dựng đất nước.
Hôm nay, Khoa Phát thanh Truyền hình, Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Ra đời năm 1979, đến nay, khoa phát thanh và truyền hình thuộc Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã trải qua chặng đường vẻ vang 40 năm xây dựng và phát triển.
Đây cũng chính là cái nôi đào tạo đội ngũ cán bộ báo chí nói chung, đào tạo cán bộ lãnh đạo, quản lý, phóng viên, biên tập viên phát thanh truyền hình, báo mạng điện tử cho đất nước và các nước bạn anh em như Lào và Campuchia.
Nhân dịp kỷ niệm 40 năm thành lập, khoa Phát thanh Truyền hình vinh dự được nhà nước tặng thưởng huân chương lao động hạng 3 vì có thành tích xuất sắc trong sự nghiệp giáo dục đào tạo và xây dựng Tổ quốc.